Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Nên ngày hôm nay ở nhiều khu vực sẽ có mưa rào và rông.
Quý vị cần hết sức chú ý cẩn thận đề phòng.
Và có biện pháp che chắn nếu có việc phải ra đường.
Còn khu vực Tây Bắc, Việt Bắc, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Thì sẽ có tiếp tục có mưa rào và rông.
Với lượng mưa từ 30 đến 60 mm trong vòng 24 giờ đồng hồ.
Riêng ở Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ.
Có nơi lượng mưa sẽ trên 80 mm trong vòng 24 h.
Thời gian có mưa sẽ tập trung vào khoảng chiều tối và đêm và sáng sớm.
Còn tại khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên ngày hôm nay có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng vùng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.